Mà bà con sống bằng nghề biển ở đây ngày một khấm khá hơn. Một năm vậy khoảng 1.000 lượt, 1.000 lượt xe ra vào, khoảng là 40.000 tấn trên một năm.
Cá này thường là thứ nhất là cá làm chả, hai là làm khô với làm bột cá.
Tìm đến cơ sở sản xuất khô lớn nhất ở Gành Hào, cơ sở khô Xuân Mai.
Chúng tôi mới thấy được nghề làm khô ở đây thật sự đã mang lại rất nhiều hiệu quả.
Bởi quy mô ngày một lớn rộng, thị trường ngày càng nhiều, sản lượng hàng năm lên đến 200 tấn khô.
Điều đó đủ để cho ta thấy sự ăn nên làm ra của nhiều bà con theo nghề làm khô cá biển ở Gành Hào.
Ở đây mới đầu cô làm chỉ có mấy mặt hàng thôi.
Bây giờ cô làm hết các mặt hàng biển ở đây là cô làm hết rồi.
Thậm chí là cô mần đồ đồng luôn, cũng như là cá sặc bổi, cá lóc, cá chạch, rồi tôm khô.
Rồi cô làm qua đồ đồng luôn rồi, đồ biển xong rồi làm qua đồ đồng luôn.
Từ một cư dân mới đến xứ biển Gành Hào để lập nghiệp.
Từ một người còn nhiều xa lạ, nhiều bỡ ngỡ với nghề làm cá khô, rồi nhiều khó khăn, thiếu thốn bao phủ.
Thế nhưng khi đã xác định về Gành Hào để bám biển, để mưu sinh, rồi người phụ nữ với vóc dáng mạnh mẽ, kiên định này bắt đầu xông xáo với nghề.
Vượt qua bao khó khăn suốt 20 năm để đến hôm nay đã làm nên một kỳ tích.
Không những cô đã tạo nên thương hiệu làm cá khô nổi tiếng cho gia đình mình, mà còn đóng góp vào sự hình thành thương hiệu khô cá biển Gành Hào, trứ danh khắp chốn gần xa.
từ một người còn nhiều xa lạ nhiều bỡ ngỡ với nghề làm cá khô rồi nhiều bỡ ngỡ với nghề làm cá khô mà còn đóng góp vào sự hình thành thương hiệu khô cá biển gành hào trú danh khắp chốn gần xa

Để sản phẩm được người tiêu dùng vừa ý, ưa chuộng, đòi hỏi kỹ thuật làm khô phải giữ được mùi vị thơm ngon, độ khô vừa phải, thịt khô phải chắc, trong. Ngoài ra, khi chọn nguyên liệu, người làm khô phải có kinh nghiệm từ khâu chọn cá, mổ cá.
Rồi tùy vào loại cá lớn hay nhỏ, thớ thịt dày hay mỏng, để tẩm ướp gia vị phù hợp.